Liên tiếp trong mấy ngày qua tại các điểm sạt lở đê kè, cửa biển thị trấn Gành Hào, huyện Đông Hải.
Cửa biển phường Nhà Mát, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu, do triều cường lên cao, sóng to, gió lớn.
Tiếp tục gây sạt lở nghiêm trọng tuyến bờ kè, đe dọa cuộc sống của hàng chục nghìn hộ dân ven biển của tỉnh.
Tại cửa biển thị trấn Gành Hào, huyện Đông Hải, hiện nay đang bị ảnh hưởng trực tiếp bởi tình trạng sạt lở kè.
Đe dọa trực tiếp cuộc sống, ảnh hưởng rất lớn đến sinh hoạt làm ăn của gần 1.000 hộ dân tại đây.
Đặc biệt, sóng to, gió biển rất lớn đã đánh sập đoạn bờ kè bê tông dài hàng chục mét.
Nhiều đoạn nước biển tràn vào khu vực dân cư khiến các hộ dân rất lo lắng.
Nhằm giúp chính quyền và nhân dân thị trấn Gành Hào, huyện Đông Hải sớm khắc phục tình trạng này.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu vừa thống nhất phương án sử dụng cấu kiện Tetrapod.
Cản phá sóng gần bờ và thiết kế khắc phục đoạn sạt lở G1 kè Gành Hào Đông Hải do Viện Khoa học Thủy lợi miền Nam tư vấn.
Cái sự cố mà sạt lở kè chúng ta thấy là ngày càng nghiêm trọng hơn, có thể lở.
cản phá sóng gần bờ và thiết kế khắc phục đoạn sạt lở g một kè gành hào đông hải do viện khoa học thủy lợi miền nam tư vấn

Tịch Ubnd tỉnh Bạc Liêu yêu cầu các đơn vị tư vấn kỹ thuật tiếp tục nghiên cứu chi tiết hơn.
Cụ thể hơn, chính xác hơn các thông số đặc thù của khu vực thi công, cuối biển đầu sông của kè cửa biển Gành Hào.
Như độ lún, độ trượt, dòng chảy và khả năng chịu lực của toàn bộ hệ thống kè hiện nay.
Các sở ngành cần tích cực phối hợp với đơn vị tư vấn để thực hiện nhanh thủ tục, phân bổ nguồn vốn để đẩy nhanh tiến độ công việc.